Ngày 24 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà Meta.
Điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc và các trưởng đại diện các tổ chức của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Chiều ngày 24 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà Meta.
Điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc và các trưởng đại diện các tổ chức của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam luôn đánh giá cao vai trò quan trọng của Liên Hiệp Quốc.
Trong việc gìn giữ hòa bình, an ninh và phát triển trên thế giới.
Việt Nam coi trọng và hợp tác tốt với Liên Hợp Quốc, coi Liên Hợp Quốc là một trong những đối tác hàng đầu.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng trân trọng cảm ơn sự giúp đỡ hiệu quả của Liên Hợp Quốc.
Trong nhiều năm qua, sự giúp đỡ của Liên Hợp Quốc và các cơ quan thiết thực, hiệu quả.
Năm 2017, kỷ niệm 40 năm quan hệ hai bên, Việt Nam sẽ tổ chức kỷ niệm và rút ra những kinh nghiệm.
Để hợp tác tốt hơn trong thời gian tới.
Thủ tướng đánh giá các chương trình của Liên Hợp Quốc rất thiết thực đối với Việt Nam.
Suốt những năm qua, Việt Nam luôn lắng nghe, thực hiện nghiêm túc các chương trình của Liên Hợp Quốc.
Như HIV/AIDS, môi trường, xóa đói giảm nghèo, bình đẳng giới đều được các cấp ngành thực hiện quyết liệt.
Thủ tướng bày tỏ trân trọng đối với sự đóng góp quý báu của bà điều phối viên.
Cũng như các vị trưởng đại diện cơ quan Liên Hợp Quốc trong việc thực hiện các dự án, chương trình ở Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định bà xứng đáng với huân chương hữu nghị của Việt Nam dành cho bà.
Về phần mình, bà Meta cho biết Liên Hợp Quốc ghi nhận và đánh giá cao vai trò và trách nhiệm Việt Nam.
Đặc biệt là gìn giữ hòa bình và ổn định, phát triển trên thế giới.
Khẳng định Việt Nam đóng góp vào nhân quyền Liên Hợp Quốc, đóng góp định hình cải cách của Liên Hợp Quốc.
Sự định hình của Việt Nam về chương trình nghị sự 2030 để cùng chung tay không ai tụt hậu đằng sau trong quá trình phát triển.
Trọng tâm hợp tác của Liên Hợp Quốc và Việt Nam thời gian tới là phát triển dựa trên quyền con người.
Nhìn lại chương trình hành động hai bên thời gian qua, bà vinh dự đã giúp Việt Nam đạt được phần lớn các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ.
Nhất là xóa đói giảm nghèo, giúp Việt Nam đạt uy tín cao trong cộng đồng quốc tế.
Hiện Việt Nam là nước thu nhập trung bình, sự hợp tác hai bên có thay đổi nhưng vẫn tiếp nối.
Việt Nam cần sự chung tay của khu vực tư nhân, các tổ chức xã hội trong quá trình phát triển.
Hai bên cần ký văn kiện hợp tác song phương mới.
Liên Hợp Quốc sẽ là đối tác phát triển tin cậy, có trách nhiệm trong 5 năm tới.
Và hy vọng sự hợp tác này phát triển mạnh mẽ hơn, góp phần để Việt Nam trở thành một hình mẫu phát triển trên thế giới.